Kính thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã lên 4 kịch bản chi tiết trong các trường hợp mà số ca mắc Covid-19 tăng cao.
Đến cấp độ 4 và dù các sở ngành của tp hcm đã đưa ra những đề xuất tiêu chí hoạt động.
Để cho phép hàng quán phục vụ ăn uống tại chỗ, nhưng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vẫn chưa đưa quyết định.
Và những thông tin trên vừa được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19.
Tại tp hcm chiều ngày 25 tháng 10.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19, tính đến ngày 25 tháng 10.
Dù số ca mắc đang có xu hướng giảm, nhưng bên cạnh đó, Sở Y tế thành phố cũng lo ngại về việc.
Người dân đang có dấu hiệu chủ quan.
Dù cấp độ dịch của thành phố đang ở cấp 2 nhưng số ca mắc lại đang ở cấp độ 3.
Công tác kiểm soát dịch và ứng phó vẫn ở cấp độ 3, nguy cơ rất cao.
Vì vậy cực kỳ thận trọng trong thời điểm hiện nay. Ngoài ra cuối tháng này.
Thành phố cũng hoàn toàn tự lực khi các đoàn hỗ trợ đã rút đi.
Căn cứ số lượng bệnh nhân cần chăm sóc và điều trị tương ứng mức độ dịch.
Phân bố chung về tỷ lệ mức độ nặng của các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Tình hình cơ sở vật chất, nhân lực y tế hiện hữu.
Sở Y tế dự kiến xây dựng 4 kịch bản ứng phó của hệ thống điều trị tương ứng với các tình huống dịch bệnh.

những quận huyện nào mà chưa có thì phải mở thêm kế hoạch là có một cái bệnh viện giả chiến từ ba trăm linh đến năm trăm linh giường
Rồi tất cả các mỗi huyện thì có sẵn những quận huyện, thì những quận huyện nào mà chưa có thì phải mở thêm kế hoạch là có một cái bệnh viện dã chiến từ 300 đến 500 giường.
Đối với những trường hợp F0 nặng nguy kịch thì sẽ được chăm sóc và điều trị tại ba bệnh viện dã chiến của thành phố.
Sở Y tế cũng nghiêm cấm việc yêu cầu xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 đối với các trường hợp di chuyển trong thành phố.
Tại các bệnh viện hay các tòa nhà làm việc, công sở, tuy nhiên vẫn có một số ngoại lệ.
Thì chỉ xét nghiệm đối với những trường hợp mà từ người dân từ cái địa bàn cấp độ dịch cấp 4 đi qua cái cấp độ dịch khác.
Hoặc là các cấp độ dịch cấp 3 nhưng mà có nghi ngờ hoặc có chỉ định về điều tra dịch tễ nghĩa là.
Có nghi ngờ người này là tiếp xúc gần hay là có nghi ngờ liên quan tới ổ dịch nào đó, ví dụ vậy.
Chứ còn bình thường thì cũng không phải là xét nghiệm.
Cho đến nay, toàn thành phố đang có 10.996 bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị.
Trong ngày 24 tháng 10 có 689 bệnh nhân nhập viện, 539 bệnh nhân xuất viện.
Sắp tới, thành phố sẽ thành lập ba đoàn kiểm tra công tác.
Thực hiện các gói hỗ trợ ba đợt cho người dân và sẽ có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 20 tháng 11.
Hôm nay, anh Lý Văn Sơn, chủ quán lẩu bò trên đường Hoàng Sa, quận 3.
Đã chuẩn bị chú đáo cho việc mở cửa hoạt động trở lại để phục vụ khách tại chỗ.
Tuy nhiên, những quy định mà thành phố đưa ra trong các đề xuất về tiêu chí hoạt động đã khiến anh vừa mừng lại vừa lo.
Mình vẫn tuân thủ cái quyết định 5K nhưng mà vẫn phải cho người ta uống bia.
Ví dụ như là bàn chặn 5.
Người, nhưng mà cái bàn mình có khoảng cách này kia nọ.
Chứ bây giờ mà một bàn mà cho hai người rất là khó buôn bán.
Không lẽ ta đi 5 người rồi chia ra hai bàn à?
Mà bây giờ mấy quán ăn bây giờ đa số giờ tất cả các quán giờ là hầu như là đều bán rượu bia.
Do thành phố chưa chốt phương án nên hiện tại đa số các quán ăn có phục vụ rượu bia tại chỗ còn chưa dám mở cửa.
Số lượng quán cà phê, đồ ăn thì hoạt động nhiều hơn và cho khách ngồi tại chỗ.
Từ 24 tháng 10, khi các sở ngành của thành phố.
Bắt đầu đề xuất cho bán hàng phục vụ tại chỗ.
Trong 6 tiêu chí mà các sở ngành của thành phố đề xuất thì có nội dung hàng quán không được phục vụ quá hai người một bàn.
Và đặc biệt là không được bán rượu bia đang gây khó khăn cho các cơ sở kinh doanh cũng như người dân.
Số nhiều là đã tiêm đủ hai mũi.
Và nếu mà mở cửa hoạt động lại thì những cái quán, những cái hàng quán là phải có trách nhiệm.
Có nghĩa là ví dụ khách mà tới thì mình cứ chết.
Thẻ xanh hoặc là những người FO đã từng bị FO và hết.
Sau đó khai báo y tế thì cho vô quán.
Chúng ta không cần thiết phải là ràng buộc mà nó phải là hai người một bàn, mà chúng ta có thể là cho phép.
Hiện nay là tổng số bàn của một quán chỉ tối đa khoảng chừng 6 đến 70%.
Như vậy cái thứ nhất là số lượng người nó không đông như lúc trước kia khi chúng ta chưa có dịch.
Nếu cho phép những bán quán ăn.
Mà trước 21 giờ thì cũng rất là khó trong tình hình kinh doanh của 2 tháng cuối năm của quý tư năm 2021.
Bởi lẽ ở Sài Gòn chúng ta thấy được rằng đặc tính là khách ăn về đêm.
Cái thứ hai nữa là sau giờ làm việc.
Cái thứ ba nữa là yếu tố là gì? Về gia đình.
Lúc này họ mới cuối tuần họ mới dẫn gia đình đi ăn.
Như vậy rõ ràng trong vấn đề này chúng ta hiệu chỉnh lại cái thời gian để chúng ta cho phép để thực hiện.
Hiện Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với các sở ngành đang tiếp tục xem xét cân nhắc để đưa ra phương án cuối cùng là có cho phép hàng quán được phục vụ tại chỗ hay không.
Hy vọng rằng cách thức triển khai sẽ đảm bảo được công tác phòng chống dịch và lợi ích của người kinh doanh, người dân.
Khi lượng người tiêm vaccine gần như đã đạt miễn dịch cộng đồng.
Từ đó kinh tế của người dân và thành phố sẽ dần phục hồi.